Ông đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết thì xin được mời ông cũng như quý vị khán giả theo dõi một phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện. Theo báo cáo phân tích môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới World Bank, 2/3 trong số 9,2 triệu lao động ngành dệt may và da giày tại Đông Nam Á đang bị đe dọa. Cụ thể, có 86% lao động ngành dệt may của Việt Nam, 88% lao động của Campuchia và 64% lao động của Indonesia bị ảnh hưởng.
Cùng với đó là hàng trăm nghìn người đang làm việc trong các hệ thống tổng đài trả lời của ngành viễn thông, ngân hàng, bảo hiểm, chứng khoán cũng sẽ bị ảnh hưởng tới việc làm.
Đã có cảnh báo về việc Việt Nam sẽ mất 7 triệu việc làm vào năm 2020 vì chất lượng nhân lực chỉ đạt 3,79 điểm trong thang điểm 10, đứng thứ 11 trong 12 nước ở châu Á tham gia xếp hạng.
Ngoài ra, các chỉ số khác cũng rất thấp như năng lực cạnh tranh 4,3 điểm trên 10, xếp hạng 56 trong 133 nước, tỷ lệ lao động qua đào tạo có bằng cấp hay chứng chỉ trong năm 2016 chỉ đạt 20.
Nhân lực Việt Nam còn thiếu kỹ năng mềm như ngoại ngữ, công nghệ thông tin, kỹ năng làm việc nhóm, giao tiếp, tác phong công nghiệp và trách nhiệm, đạo đức nghề nghiệp.
Hiện nay khi mà gặp rất nhiều các tập đoàn lớn, những người đặt nền tảng công nghệ cho cuộc cách mạng 4.0 thì họ đều khẳng định cái tiên quyết đầu tiên cần nhất là nguồn nhân lực.
Và hỏi rằng nước nào, quốc gia nào đã sẵn sàng nhất trong việc 4.0 thì với nỗ lực của Việt Nam.
thì sắp đến các bạn sẽ chứng kiến rằng tất cả những nền tảng công nghệ đã được đặt nền tảng công nghệ cho cuộc cách mạng bốn
Những tập đoàn đó sẽ vào Việt Nam và ký kết với các trường đại học Việt Nam để đào tạo nguồn nhân lực.
Nói cách khác là thế giới, Việt Nam cũng như thế giới đang thiếu nhất nguồn nhân lực này và việc này là việc nên ưu tiên đầu tiên.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đưa ra nhận định.
Lao động tay nghề thấp làm trong những ngành thâm dụng lao động như dệt may, da giày, lắp ráp điện tử.
Chế biến thủy hải sản, dịch vụ bán lẻ sẽ có nguy cơ bị thay thế bởi các quá trình tự động hóa và robot.
những doanh nghiệp sự tự động hóa
Công nghệ cũ lạc hậu hoặc dựa trên việc sử dụng nhân công trình độ thấp sẽ mất lợi thế cạnh tranh.
Và dần dần bị tụt hậu, dẫn đến phá sản.
Đây chính là thách thức lớn nhất đối với nguồn nhân lực Việt Nam.
Nguồn nhân lực tương lai có thể nói là cách mạng là gì?
Cách mạng là nó thay cái cũ bằng cái mới, hay nói nữa trong nguồn nhân lực thì những kỹ năng cũ sẽ được thay đổi bằng những kỹ năng mới.
Tôi nghĩ rằng là giáo dục sẽ đứng trước một cái thay.
Thay đổi, tức làm sao để giáo dục được con người ngay từ bé đã phát huy được cái tinh thần sáng tạo.
Và cái tinh thần cống hiến để làm cho thế giới tốt đẹp hơn và theo đuổi cái ước mơ của mình.
Tất nhiên giáo dục đào tạo cần phải thay đổi.
Cái thay đổi lớn nhất là phải đào tạo ra những con người tự do, sáng tạo.
Nếu như không có những con người 4.0 thì sẽ không thể nào mà thực hiện được công nghiệp 4.0.
Và vì thế sẽ không thể nào mà bắt kịp được với thời đại.
Cũng theo ý kiến của các chuyên gia về lao động, việc làm.
Trình độ sản xuất hiện tại của Việt Nam đang ở giai đoạn công nghiệp 2.0 hoặc công nghiệp 3.0.
Sản xuất chính vẫn ở trình độ thấp bởi thiếu hụt các công nghệ mới.
Thiếu thông tin, kỹ năng, cơ sở hạ tầng và hỗ trợ.
Để trở thành người trong cuộc của kỷ nguyên 4.
Ngoài sự hỗ trợ của nhà nước, phân tích dữ liệu, quản lý nền kinh tế.
Thì nguồn nhân lực là yếu tố chính cần được phát triển và cải thiện.
Vâng, thưa ông, có thể nói là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì mang lại cả cơ hội cũng như là thách thức cho Việt Nam nói chung.
Cũng như là nguồn nhân lực Việt Nam nói riêng ạ.
Trước hết thì chúng ta hãy cùng nói về những cơ hội.
Theo đánh giá của ông thì đâu là những cơ hội mà cuộc cách mạng công nghiệp này?
Mang lại cho nguồn nhân lực Việt Nam?
Tôi nghĩ rằng là cái cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư này, công nghiệp lần thứ tư này.
Đã mở ra rất nhiều cái cơ hội về việc làm.
Về phát triển nguồn nhân lực cho Việt Nam.
Thứ nhất là cuộc cách mạng này.
Sẽ mở ra cái rất nhiều những cái công ăn việc làm.
Mà đòi hỏi những cái nguồn nhân lực để phục vụ cho những cái cuộc cách mạng.
Cho sự phát triển của nó.
Chính vì vậy mà cái hệ thống đào tạo nguồn nhân lực.
Đang đứng trước những cái vận hội rất là lớn.
Làm thế nào để cái hệ thống đào tạo nguồn nhân lực của Việt Nam.
Từ cấp cơ sở cho đến cấp đại học.
Thậm chí là sau đại học.
Rồi hệ thống trường dạy nghề và đặc biệt là các cái trung tâm nghiên cứu.
Thì cũng đứng trước rất nhiều những cái cơ hội.
Và chính vì vậy mà cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Nó mở ra những song hành với thách thức là hàng loạt những cái cơ hội về phát triển nguồn nhân lực.
Phát triển nguồn nhân lực để có thể đáp ứng được cái nhu cầu đang diễn ra rất là nhanh.
Và thay đổi cũng rất là nhanh, nhu cầu của thị trường, nhu cầu của công việc.
Thì tôi nghĩ đây là cơ hội cho cái nguồn nhân lực của Việt Nam.
Vậy thì trong cái bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Thì không biết là nguồn nhân lực của Việt Nam có những cái lợi thế và ưu thế như thế nào?
So với nguồn nhân lực của thế giới thưa ông?
Một trong những cái ưu điểm của người Việt Nam tôi nghĩ đó là cái sự thông minh.
Chúng ta nhận thức lực lượng lao động của Việt Nam, người Việt Nam chúng ta nhận thức vấn đề rất là nhanh.
Thế và khi mà chúng ta đã tập trung, chúng ta đã tâm huyết thì chúng ta làm.
Rất là tốt, học cũng rất là tốt.
Và cái điểm thứ hai nữa đó là cái khả năng tiếp cận công nghệ thông tin.
Dân tộc Việt Nam là một trong những dân tộc sáng tạo, cần cù và chịu khó.
Chính vì vậy mà khi mà đã tập trung vào những cái vấn đề về công nghệ thông tin.
Và đặc biệt là những cái giải quyết được những cái thách thức.
Chúng ta biết được những thách thức của cái cuộc công nghệ 4.0.
Đó là những cái lợi thế của người Việt Nam của chúng ta trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 lần này.
Một trong những cái lợi thế nữa là.
Chúng ta hiện tại đang có cái lực lượng lao động rất là lớn trong những cái lĩnh vực công nghệ thông tin.
Rồi là các cái nhà khoa học trong các cái ngành nghề như là hóa học, rồi sinh học, vân vân.
Thì đây sẽ là những cái nền tảng, đây là những cái lực lượng cơ bản.
Để có thể tiếp thu những cái công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Thì cái điều đó nó cũng làm cho lợi thế của Việt Nam trong cái việc tiếp cận cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển đến một trình độ càng cao thì số lượng những cái công việc đơn giản.
Được thay thế, những cái nhân lực được thay thế bằng robot ngày càng nhiều.
Và cái quá trình tự động hóa sẽ được phát triển ngày càng nhiều hơn và cao hơn ạ.
Điều này thì liệu có dẫn đến cái nguy cơ là nguồn nhân lực Việt Nam nói chung cũng như là thế giới nói riêng?
Sẽ mất đi những cái việc làm hay không thưa ông?
Những cái cuộc cách mạng ở trong quá khứ đã chỉ ra là cái số lượng công việc của cuộc cách mạng mới đem lại bao giờ cũng nhiều hơn.
Và cũng rộng hơn trên cái quy mô nó lớn hơn so với cái cuộc cách mạng cũ.
Cho nên tôi nghĩ rằng là tất nhiên là cũng sẽ có những cái lực lượng lao động thất nghiệp.
Nhưng mà sẽ có hàng loạt những cái công việc mới sẽ được tạo ra.
Và những cái lực lượng thất nghiệp đó thì họ sẽ không thất nghiệp mãi.
Bởi vì với cái tay nghề của họ, với cái trình độ và khả năng của họ thì họ có thể được đào tạo lại.
Hoặc là họ có thể tự đào tạo mình.
Để có thể đáp ứng được cái nhu.
Cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần mới này đề ra.
Cho nên tôi nghĩ chúng ta cũng không cần phải lo lắng lắm về cái sự thất nghiệp mà cái cuộc cách mạng công nghệ 4.0 đem lại.
Ông có vừa chia sẻ về việc chúng ta sẽ có được những cái công việc mới, những cái ngành nghề mới được sinh ra từ cái cuộc cách mạng công nghiệp mới này ạ.
Vậy thì chắc hẳn là cái yêu cầu mà những cái ngành nghề mới này đòi hỏi, đặc biệt là liên quan đến cái hàm lượng hiểu biết về công nghệ chắc chắn là sẽ cao hơn.
Và đòi hỏi nguồn nhân lực cũng phải có một cái sự hiểu biết dày dặn hơn.
Đối với lĩnh vực công nghệ đúng không ạ?
Bởi vì cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư nó là cái sự tích hợp của tất cả những cái ngành công nghệ với cái sự phát triển của công nghệ thông tin rồi của internet.
Và đặc biệt là những cái sự tích hợp của cái giải pháp về công nghệ thì nó làm nhòa đi.
Cái cuộc cách mạng này nó xóa nhòa đi cái ranh giới của các cái ngành công nghiệp.
Chúng ta không chỉ nói.
Ngày nay chúng ta không nói.
Riêng về ngành cơ khí.
Chúng ta không nói riêng về ngành vật lý.
Chúng ta không nói riêng về ngành sinh học hay hóa chất và hay là hóa học.
Mà tất cả những cái ngành này.
Nó sử dụng công nghệ thông tin.
Nó sử dụng cái sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp thứ tư như là một cái công cụ để tích hợp tất cả những cái giải pháp thông minh.
Chính vì vậy mà cái lực lượng lao động mới cần phải đáp ứng được những cái điều này.
Và nó sẽ tạo ra một hàng loạt rất rất nhiều những cái công nghiệp mới.
Cho những cái.
Cho rất nhiều những cái.
Người lao động.
Những cái lực lượng lao động trong thời gian tới.
Ông có vừa mới nhắc tới việc là những cái lực lượng lao động cũ hoặc những người muốn tham gia vào thị trường lao động mới với những cái yêu cầu cao hơn.
Họ buộc phải tự đào tạo mình hoặc là tham gia vào những cái quá trình đào tạo mới.
Vậy thì những cái người mà đang.
Trong cái quá trình được đào tạo ở một cái nền giáo dục cũ thì chắc hẳn là họ sẽ gặp phải không ít những cái trở ngại và thách thức, đúng không ạ?
Tôi nghĩ rằng cái nền giáo dục và đào tạo cũ.
Cũng cần phải có một cuộc cách mạng để có thể đáp ứng được cái nhu cầu mới của thời đại mới.
Đó là đào tạo ra.
Giáo dục ra những cái lực lượng.
Cái nguồn nhân lực mà đáp ứng được cái nhu cầu của hiện tại và tương lai.
Thì bản thân cái ngành giáo dục cũng phải luôn luôn không ngừng chuyển động.
Không ngừng thay đổi để có thể đáp ứng được điều này.
Ngay cả bản thân những cái viện nghiên cứu.
Những cái trường đại học nổi tiếng, những trường học lớn của thế giới.
Họ cũng cập nhật cái giáo trình, cái phương thức giảng dạy của họ hàng năm.
Để có thể thu hút được nhiều sinh viên hơn nữa.
Vậy thì xét một cách tổng thể thì chúng ta cần phải làm như thế nào?
Để có được cũng như là sở hữu và phát triển một cái nguồn nhân lực mới.
Đáp ứng được tốt hơn nhu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Không ạ? Tôi nghĩ cái này là cái sự cần phải có sự vào cuộc của chính phủ.
Đấy, và đặc biệt là cái hệ thống.
Đào tạo hàn lâm và đào tạo nghề.
Rồi là cần cái sự tham gia của từng các cái doanh nghiệp, các hiệp hội doanh nghiệp.
Để có thể đáp ứng được cái này thì các nỗ lực cần phải được cộng hưởng.
Và chúng ta cũng cần phải nhìn nhận rõ là chúng ta cần phải làm gì.
Và cần phải vạch rõ ra cái lộ trình là chúng ta cần những con người như thế nào.
Để có thể đáp ứng được cái nguồn nhân lực.
Cho cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này trong hiện tại và trong tương lai.
Tôi nghĩ ngành giáo dục cần phải vào cuộc một cách mạnh mẽ.
Cụ thể là chúng ta có thể đưa những cái kiến thức về công nghiệp 4.
Từ cấp giáo dục cơ sở cho đến những cái cấp giáo dục cao hơn.
Đặc biệt là sau đại học và đại học.
Tôi lấy ví dụ như là cũng cần chúng ta đánh giá cao.
Cái việc chúng ta nên đưa vào giáo dục phổ thông.
Những cái kiến thức như.
Là STEM chẳng hạn.
Để có thể đào tạo cái học sinh của chúng ta biết thế nào là những cái cơ sở.
Những kiến thức cơ bản về STEM.
Để nó tạo tiền đề cho những cái bước giáo dục tiếp theo nữa.
Và nó cái này đặc biệt là khi mà giáo dục.
Cái sự lan tỏa của giáo dục nó rất là lớn.
Thì chính vì vậy mà nó tạo ra được cái sự cộng hưởng.
Và về sau này chúng ta sẽ dựa trên cái nền tảng đó.
Và sẽ có được nhiều những cái lực lượng lao động.
Chất lượng cao để có thể tận dụng thành công.
Cái cuộc cách mạng 4.0 đem lại.
Vâng, cùng với đó chắc hẳn sẽ là cái sự chủ động.
Từ phía mỗi một cái người lao động, đúng không ạ?
Để bản thân họ có thể tích tụ thêm được kiến thức.
Cũng như là tôi luyện thêm cho cái kỹ năng của mình.
Để chính bản thân mình cũng như tham gia vào cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như là tất cả các cơ quan để có thể giúp cho Việt Nam ngày càng đi sâu hơn.
Và tiến xa hơn trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, đúng không ạ?
Và một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Hay bất cứ một cuộc cách mạng công nghiệp nào đi chăng nữa.
Thì cuối cùng đều do con người làm ra và quyết định.
Kể cả robot thông minh đến mấy, được trang bị trí tuệ nhân tạo.
Hay bất cứ một phần mềm điều khiển nào.
Thì yếu tố con người vẫn là cốt lõi, không thể thay thế được.
Vì vậy, sức ép của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 không phải là thiếu việc làm.
Mà nó đòi hỏi người lao động buộc phải trang bị cho mình những kiến thức.
Kỹ năng mới, đáp ứng yêu cầu ứng dụng công nghệ trong sản xuất.
Đến đây chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin được khép lại.